Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào do Đại tướng Vi Lay Lạ Kham Phong.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào làm trưởng đoàn.
Đã sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã chủ trì lễ đón chính thức.
Ngay sau lễ đón, đoàn đại biểu Bộ Công an hai nước đã tiến hành hội đàm nhiều nội dung quan trọng.
Dù hội đàm về phía Bộ Công an có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam, lãnh đạo Bộ Công an Lào và đại diện lãnh đạo một số đơn vị chức năng của hai bộ công an.
Chuyến thăm và làm việc của đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Một lần nữa khẳng định mối quan hệ hữu nghị vĩ đại đặc biệt, hợp tác toàn diện giữa hai quốc gia Việt Nam Lào nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam, Bộ Công an Lào nói riêng vẫn không ngừng được phát triển, đi vào chiều sâu, đạt hiệu quả thiết thực.
Thời gian qua, mặc dù hai nước còn gặp nhiều khó khăn trước sự lây lan của dịch bệnh covid.
Song quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tiếp tục đạt được nhiều kết quả tích cực, góp phần quan trọng đảm bảo an ninh trật tự của hai quốc gia.
Phát biểu tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn những chia sẻ hợp tác của lực lượng Công an Nhân dân Lào.
Đối với lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam thời gian qua, đồng thời chúc mừng những chiến công, thành tích Bộ Công an Lào đã đạt được.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trên cơ sở văn bản bổ sung kế hoạch hợp tác năm 2020 và bản ghi nhớ giữa hai bộ về hợp tác phòng chống ma túy.
Lực lượng cảnh sát hai nước đã đẩy mạnh công tác trao đổi tình hình liên quan đến các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy và tội phạm xuyên quốc gia.
Năm 2021, lực lượng cảnh sát hai bộ đã phối hợp xác minh thông tin, truy bắt và bàn giao cho Bộ Công an Việt Nam một số đối tượng có lệnh truy nã.
Hai bộ đã phối hợp tiến hành khảo sát, triển khai dự án xây dựng trụ sở làm việc công an Lào tại các bản giáp biên giới Việt Nam.
Đến nay, 100% công an các tỉnh giáp biên giới của hai nước đang gấp rút tiến hành xây dựng và phấn đấu hoàn thành trong tháng 2 năm 2022.
Bộ Công an Việt Nam tiếp nhận đào tạo, bồi dưỡng cán bộ Bộ Công an Lào, hỗ trợ Bộ Công an Lào trang thiết bị vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trần thành cảm ơn tình cảm tốt đẹp Bộ Công an Việt Nam đã dành cho đoàn đại biểu, Bộ trưởng Vi Lây Lạ Khăm Phong khẳng định sự.
Hợp tác chặt chẽ giữa Bộ Công an Lào, Bộ Công an Việt Nam đã góp phần làm sâu sắc, củng cố mối quan hệ hữu nghị, đoàn kết đặc biệt giữa hai đảng, nhà nước, nhân dân và lực lượng công an hai quốc gia.
Từ những kết quả hợp tác giữa hai bộ trong năm 2021, mong muốn thời gian tới mối quan hệ hợp tác giữa hai bộ tiếp tục phát triển lên tầm cao mới, góp phần đem lại ổn định, an ninh trật tự, an toàn xã hội giữa hai nước.
Cũng như vun đắp cho mối quan hệ hữu nghị truyền thống, tình đoàn kết đặc biệt và sự hợp tác toàn diện.
Giữa Lào và Việt Nam. Để hoàn thành nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, an toàn xã hội, đặc biệt là đảm bảo an toàn cho các hoạt động trong năm 2022.
Năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam, kỷ niệm 60 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và 45 năm ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Vi Lay Lạ Kham Phong đã trao đổi một số phương hướng hợp tác chính giữa hai bộ, trong đó tăng cường trao đổi thông tin mà hai bên cùng quan tâm.
Tiếp tục duy trì tiếp xúc lãnh đạo các cấp giữa hai bộ dưới hình thức trực tiếp và trực tuyến, phối hợp xử lý vụ việc phát sinh nhanh chóng kịp thời, không để các thế lực thù địch.
Các loại tội phạm hoạt động gây phương hại đến an ninh, trật tự hai nước, thực hiện nghiêm túc các nội dung kế hoạch hợp tác năm hai nghìn hai mươi.
Thực hiện có hiệu quả các điều ước, thỏa thuận quốc tế mà hai bên cùng là thành viên, xúc tiến đàm phán, tiến tới ký kết hiệp định về dẫn độ.
Hiệp định cùng bảo vệ và trao đổi tin mật giữa hai chính phủ, tham vấn ủng hộ nhau tại các diễn đàn thế giới, khu vực.
Trong đảm bảo an ninh, hòa bình, ổn định trong khu vực và thế giới, cũng như trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phối hợp triển khai hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù, tiếp tục hợp tác giúp đỡ lẫn nhau trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Nhất là phòng ngừa sự lây lan và phát triển của biến chủng mới, phối hợp triển khai dự án xây dựng Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào.
Sau khi chính phủ hai nước phê duyệt, tiếp tục phối hợp nghiên cứu và triển khai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án cấp căn cước công dân.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Vi Lay Lạ Kham Phong đã chứng kiến các đơn vị chức năng hai bộ ký kết các văn bản hợp tác.
Ngay sau hội đàm, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam và Đại tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Lào đã đồng chủ trì lễ trao huân chương của Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tặng các tập thể cá nhân thuộc Bộ Công an Việt Nam nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Và đây là sự ghi nhận những đóng góp to lớn của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam trong sự nghiệp vun đắp, giữ gìn quan hệ truyền thống hữu nghị vĩ đại.
Tình đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Lào nói chung.
Mối quan hệ gắn bó thủy chung giữa lực lượng công an nhân dân hai nước Việt Nam Lào nói riêng.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Bộ trưởng Bộ Công an Lào đã trao tặng huân chương tự do hạng nhất cho tập thể Bộ Công an Việt Nam.
Đồng thời trao huân chương tự do hạng nhì, huân chương tự do hạng ba và trao tặng huân chương lao động cho đại diện các đơn vị Bộ Công an Việt Nam.
Cũng tại buổi lễ, thay mặt nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Bộ trưởng Bộ Công an Lào đã trao huân chương tự do hạng nhất của nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tặng Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đồng thời, trao huân chương tự do hạng nhì của nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tặng Thượng tướng Lê Quý Vương, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Và Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Trao huân chương tự do hạng ba của Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tặng Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tặng Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cũng tại buổi lễ, Bộ trưởng Bộ Công an Lào đã trao huân chương lao động hạng nhất, huân chương lao động hạng nhì.
Và huân chương lao động hạng ba của Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tặng các cá nhân thuộc Bộ Công an Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc nhất đến Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào anh em.
Đã quan tâm động viên các tập thể cá nhân của Bộ Công an Việt Nam trong quá trình giữ gìn phát huy truyền thống quan hệ hữu nghị vĩ đại.
Tình đoàn kết đặc biệt và sự hợp tác toàn diện giữa hai dân tộc Việt Nam Lào trong suốt 75 năm ra đời và trưởng thành của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, phần thưởng cao quý mà nhà nước và nhân dân Lào anh em dành cho lần này.
Cũng là trách nhiệm nhắc nhở mỗi cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam cần phải nỗ lực phấn đấu và tu dưỡng bản thân.
Để làm tốt hơn nữa nhiệm vụ vinh quang của mình, góp phần vào việc giữ gìn, vun đắp và phát huy truyền thống quan hệ hữu nghị vĩ đại.
Tình đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước Việt Nam Lào nói chung.
Giữa lực lượng công an nhân dân hai nước nói riêng vì cuộc sống bình yên của nhân dân, sự phát triển của hai quốc gia.
Khẳng định lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam sẽ không ngừng phấn đấu và cống hiến cho sự nghiệp cách mạng của đất nước.
Đưa quan hệ hợp tác giữa hai bộ ngày càng đi vào chiều sâu và hiệu quả thiết thực, góp phần tích cực vào việc giữ gìn, vun đắp.
Và phát huy truyền thống quan hệ hữu nghị vĩ đại, tình đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước Việt Nam Lào.
Mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn theo dõi phần điểm lại các hoạt động của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Chiều ngày 6 tháng 1, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã trao quyết định thăng cấp bậc hàm từ trung tướng lên thượng tướng.
Đối với đồng chí Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và đồng chí Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự buổi lễ có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Chúc mừng các đồng chí vinh dự được phong hàm thượng tướng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc tin tưởng.
Hai đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an được thăng cấp bậc hàm sẽ tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân anh hùng.
Giữ vững phẩm chất đạo đức cách mạng, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc, với nhân dân.
Hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, thực hiện tốt lời dạy của Bác Hồ.
Người làm tướng phải trí, dũng, nhân, tín, liêm, trung.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân đã tin cậy giao phó.
Trong tuần qua, Hội nghị Bộ trưởng Việt Nam, Lào, Campuchia về hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ ba đã diễn ra theo hình thức trực tuyến.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ thống nhất quan điểm.
Xác định hợp tác quốc phòng an ninh là trụ cột trong quan hệ ba nước.
Khẳng định và tuân thủ nguyên tắc không cho phép.
Bất kỳ lực lượng nào dùng lãnh thổ của nước này để chống phá và can thiệp nội bộ nước kia.
Tiếp tục phối hợp tổ chức triển khai hiệu quả các thỏa thuận, hiệp định hợp tác song phương.
Việt Nam Lào, Việt Nam Campuchia.
Tăng cường trao đổi thông tin về tình hình thế giới và khu vực.
Tình hình liên quan đến an ninh quốc gia.
Phát huy các cơ chế hợp tác quốc phòng an ninh, hợp tác xây dựng tuyến biên giới ổn định và phát triển bền vững.
Hướng tới kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngày 3 tháng 2 năm.
1930, ngày 3 tháng 2 năm 2022 và kỷ niệm 30 năm ngày tái lập tỉnh Ninh Bình.
Tỉnh ủy Ninh Bình phối hợp với Bộ Công an tổ chức giải giao hữu bóng đá chuyên nghiệp Cúp Hoa Lư năm 2022.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến dự lễ khai mạc và cổ vũ cho các đội bóng thi đấu tại giải này.
Trong đó có câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị tổng kết công tác công an năm 2021.
và triển khai chương trình công tác năm 2022 của Công an thành phố Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Ghi nhận những chiến công, thành tích, kết quả mà Công an thành phố Hà Nội đạt được trong năm 2021.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ công tác trọng tâm.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Công an thành phố Hà Nội phải gương mẫu đi đầu, tiên phong thực hiện nghiêm túc có hiệu quả.
Nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ Công an.
Về nhiệm vụ công tác công an năm 2022 và những năm tiếp theo.
Tập trung chỉ đạo làm tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn.
Triển khai đồng bộ các giải pháp bảo đảm an ninh chính trị nội bộ, an ninh đối ngoại, an ninh đối nội.
Tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Phần đấu thực hiện mục tiêu kéo giảm ít nhất 5% số vụ phạm pháp về trật tự xã hội.
Lực lượng công an thủ đô phải là đơn vị gương mẫu đi đầu trong công tác ứng dụng đẩy mạnh thực hiện các dịch vụ công.
Tạo chuyển biến lan tỏa ra các ngành và xã hội với mục tiêu cao cả lấy người dân làm trung tâm, vì nhân dân phục vụ.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2021 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2022 của Cục Tổ chức Cán bộ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Cục Tổ chức Cán bộ phải luôn chủ động, sẵn sàng tham mưu triển khai ngay.
Khi Bộ Chính trị ban hành quyết định đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đây là nhiệm vụ cốt lõi, tiên quyết phải tập trung nguồn lực thực hiện ngay trong đầu năm 2022.
Trong đó tiếp tục ra soát, đánh giá tổ chức bộ máy bên trong của công an các đơn vị địa phương.
Chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền trên các lĩnh vực công tác công an.
Theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Để có kế hoạch tiếp tục kiện toàn tinh gọn tổ chức bộ máy, điều chỉnh phân công phân cấp nghiệp vụ, điều chỉnh bố trí lực lượng.
Cũng trong tuần qua, các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an đã dự hội nghị triển khai công tác năm 2022.
Tại công an một số đơn vị địa phương.
Phát biểu chỉ đạo tại đây, các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an ghi nhận và biểu dương những kết quả mà công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong năm 2021.
Đồng thời, đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục phát huy hơn nữa những kết quả các mặt công tác đã đạt được.
Tiếp tục coi trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, thực sự đoàn kết thống nhất, kiện toàn tổ chức bộ máy, cán bộ tại đơn vị.
Theo đề án của Bộ Công an về việc đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cùng với đó, thực hiện nghiêm túc có hiệu quả nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2022 và những năm tiếp theo.
Triển khai đồng bộ có hiệu quả các biện pháp, giải pháp nhằm giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Trước mắt là bảo đảm cho nhân dân cả nước đón Tết cổ truyền Nhâm Dần 2024.
An toàn, lành mạnh. Trong phần tiếp theo của bản tin.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc khen thưởng ban chuyên án công an thành phố Hải Phòng vì thành tích xuất sắc, nhanh chóng bắt giữ đối tượng cướp ngân hàng.
Vào chiều ngày hôm nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Lê Anh Quân.
Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tp Hải Phòng đã đến động viên khen thưởng cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Hải Phòng.
Về thành tích xuất sắc khám phá nhanh chuyên án và bắt giữ đối tượng cướp ngân hàng trên địa bàn.
Sau khi nghe báo cáo nhanh chuyên án bắt giữ Nguyễn Văn Nam, đối tượng gây ra vụ cướp tài sản tại phòng giao dịch Đình Vũ.
Thuộc Ngân hàng Việt Công banh Hải Phòng, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương tinh thần phối hợp kịp thời.
Trách nhiệm của các lực lượng tham gia phá án, đồng thời yêu cầu các lực lượng công an thành phố Hải Phòng.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm, huy động tổng hợp các tổ chức đoàn thể.
Đẩy mạnh phát động xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại cơ sở, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết.
Nguyên đán Nhâm Dần 2022 an ninh an toàn. Nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc tham gia phá án đã được lãnh đạo.
Bộ Công an, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng kịp thời động viên khen thưởng.
Như vậy là sau 2 ngày gây án, Nguyễn Văn Nam sinh năm 1998, trú tại huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng là đối tượng thực hiện.
Hành vi cướp tài sản tại phòng giao dịch Đình Vũ, ngân hàng Vietcombank Hải Phòng đã bị bắt giữ.
Vào hồi 15 h ngày 7 tháng 1 năm 2022, có một thanh niên đeo khẩu trang, đội mũ lưỡi chai, mặc áo khoác đen, quần dài màu đen.
Đi vào phòng giao dịch Vietcombank. Khi đến quầy giao dịch, đối tượng cầm một vật màu đen dạng súng ngắn đe dọa bảo vệ nhân viên ngân hàng.
Cướp đi số tiền khoảng hơn 3 tỷ đồng cho vào ba lô. Sau khi cướp được tiền, đối tượng đi ra cửa và đe dọa bảo vệ ngân hàng.
Cướp đi một xe máy Future, bỏ chạy về hướng cầu Tân Vũ, Lạch Huyện.
vào hồi mười năm h ngày bảy tháng một năm hai nghìn hai mươi hai có một thanh niên đeo khẩu trang đội mũ lưỡi chai mặc áo khoác đen quần dài màu đen quần dài màu đen
Trường và tổ chức truy vết, truy xét nhanh đối tượng gây án. Xét thấy đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.

Biện pháp kỹ thuật để nhằm xác định đối tượng và truy bắt đối tượng.
Sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố nhanh chóng triển khai lực lượng tiến hành điều tra và truy bắt đối tượng.
Đến 10 giờ ngày chín tháng 1.
Cơ quan công an đã bắt giữ được Nguyễn Văn Nam khi đối tượng đang lẩn trốn tại Thái Nguyên.
Lực lượng chức năng đã thu giữ được toàn bộ tăng vật vụ án gồm tiền mặt, hai vật kim loại dạng súng và nhiều viên đạn.

cơ quan công an đã bắt giữ được nguyễn văn nam khi đối tượng đang lẩn trốn tại thái nguyên
Vừa đấu tranh thành công chuyên án ma túy, bắt giữ 3 đối tượng và thu giữ 144.000 viên ma túy tổng hợp, 12 bánh heroin.
Cụ thể vào lúc 0 giờ 30 phút ngày 8 tháng 1 tại bản Tá Xú Lìn, xã Xín Thầu, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng bắt quả tang hai đối tượng là Tẩn Xảo sinh năm 1977 và Tẩn Đậu sinh năm 1982.
Cùng chú tại huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 24 bánh lớn hình vuông bọc băng keo chống ẩm màu vàng.
Bên trong có các gói nhỏ chứa 144 viên ma túy tổng hợp.
Hai bánh hình vuông bọc băng keo màu đen chứa chất bột màu trắng dạng nén là heroin có trọng lượng khoảng 700 gram.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận được một người đàn ông chưa rõ danh tính tại Lai Châu.
Thuê đến khu vực cột mốc số 2 tuyến biên giới Việt Nam Lào, lấy ma túy từ hai đối tượng mang quốc tịch Lào.
Rồi bán lại cho một đối tượng mang quốc tịch Trung Quốc không rõ tên tuổi, địa chỉ.
Đang trên đường di chuyển đến địa điểm giao hàng thì bị phát hiện bắt giữ.
Mở rộng chuyên án đến 1 giờ 30 phút ngày hôm nay tại khu vực bản Púng Dắt 2, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ đối tượng Mùa A Dế sinh năm 1989.
Trú tại huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên, cùng tang vật là 10 bánh heroin trọng lượng khoảng 3,5 kg.
Tại cơ quan điều tra, Mùa A Dế khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho đối tượng mang quốc tịch Lào từ biên giới vào nội địa.
Giao cho đối tượng người Việt Nam chưa rõ danh tính với tiền công là 30 triệu đồng.
Thực hiện mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 và các ngày lễ lớn.
Công an các đơn vị địa phương đã đồng loạt ra quân quyết liệt, cao điểm tấn công, truy quét, đấu tranh có hiệu quả.
Đối với các loại tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Sau đây là ghi nhận tại Hòa Bình.
Bằng uy tín của mình, nhiều năm nay, ông Lò Bá Chúng, xã Trường Châu, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình đã tuyên truyền, vận động bà con trong xóm.
Thay đổi tư duy, tự nguyện giao nộp những khẩu súng tự chế cho công an xã.
Tuyên truyền thứ nhất là trong gia đình.
Phải chấp hành tốt.
Chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách luật pháp của nhà nước.
Cũng như là nội quy hương ước của địa phương.
Ở đây thì cái ý thức giác ngộ của bà con thì cũng đều tốt cả.
Vấn đề khiếu kiện đông người vượt cấp.
Mai Châu là huyện vùng cao, có 7 dân tộc anh em sinh sống, trong đó 70% là dân tộc Thái và Mông.
Trước đây, theo phong tục, trong nhà mỗi đồng bào đều có súng tự chế để đuổi thú dữ, bảo vệ thôn bản, săn bắn thú rừng.
Tuy nhiên, ngày nay những tính năng đó đã không còn phát huy tác dụng, mà ngược lại, súng tự chế đã trở thành hiểm họa nguy hiểm.
Với sự giúp đỡ của đội ngũ người có uy tín đã giúp lực lượng công an vận động người dân.
Thu hồi số lượng lớn vũ khí, vật liệu nổ, đặc biệt súng kíp, súng hơi tự chế.
Trong những năm qua là lực lượng người có uy tín già làng trưởng bản thì đã vận động tuyên truyền cho bà con nhân dân và con cháu là.
Thu hồi một số các vũ khí công cụ hỗ trợ như là cái súng tự chế và những cái đạn còn sót lại do thời chiến tranh.